Công ty trách nhiệm hữu hạn Thành Hưng ở phường Phùng Chí Kiên, thành phố Bắc Kạn, tỉnh Bắc Kạn.
Đã tùy tiện san ủi đồi núi bừa bãi, gây mất an toàn lưới điện cao thế, ô nhiễm nước sông Cầu gây bức xúc trong nhân dân.
Tuy nhiên, tình trạng đáng lo ngại này đến nay vẫn chưa được giải quyết và khắc phục.
Mặc dù không có giấy phép san ủi nhưng thời gian vừa qua, công ty trách nhiệm hữu hạn Thành Hưng.
Ở tổ 9 phường Phùng Chí Kiên, thành phố Bắc Kạn, tỉnh Bắc Kạn điều động máy ủi, máy xúc đào chung quanh.
Sát chân hai cột điện cao thế, vi phạm an toàn hành lang lưới điện tại tổ 14 phường Sông Cầu, thành phố Bắc Kạn.
Trước tình hình này, đơn vị quản lý đường dây là công ty điện lực thành phố Bắc Kạn.
Đã nhiều lần làm văn bản đề nghị chính quyền địa phương can thiệp, yêu cầu công ty trách nhiệm hữu hạn Thành Hưng.
Ngừng san ủi, phải kè đá chung quanh chống sạt lở để bảo đảm an toàn cho lưới điện cao thế.
Thế nhưng đến nay, công trình đường điện cao thế đang đứng trước tình trạng sạt đổ.
Mà chính quyền địa phương và công ty trách nhiệm hữu hạn Thành Hưng vẫn làm ngơ.
Không những vậy, công ty trách nhiệm hữu hạn Thành Hưng còn ngang nhiên san lấp rãnh thoát nước.
Của một số hộ dân ở tổ 14 phường Sông Cầu gây ngập úng, ô nhiễm môi trường.
Ảnh hưởng đến đời sống sức khỏe của nhân dân.
San đồi mà không có giấy phép san ủi mà đổ thải, anh ấy đổ lấn hết sang cái chỗ vườn nhà tôi.
Mất khoảng độ gần 100 mét vuông đất vườn.
Thì tôi cũng có gặp anh Kiểm trao đổi, nhưng mà anh Kiểm bất chấp các quy định.
Anh ấy cũng không hợp tác làm việc mà anh cứ san ủi đổ ra đấy.
Trước đó, tháng 7 năm 2000.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Thành Hưng cũng ngang nhiên san ủi một quả đồi.
Ở xã Quang Thuận, huyện Bạch Thông, tỉnh Bắc Kạn, rồi gạt lượng đất rất lớn xuống sông Cầu.
Ngay bên cạnh gây ô nhiễm dòng chảy làm nhân dân địa phương bất bình.
Coi như là cũng đục như thế này là ảnh hưởng đến bà con là rất nhiều.
Ví dụ như là giặt giũ là trước kia là ra sông giặt thôi.
Nhưng mà bây giờ là nước đục như thế cả giặt cũng không giặt được.
Cần phải là hút máy bơm lên là cũng rất là ảnh hưởng đến kinh tế của bà con nữa.
Đối với bà con nhân dân trong phạm vi xã, đặc biệt là đối với các thôn.
Mà từ cái địa bàn mà san ủi thì nước ô nhiễm rất là nặng.
Do vậy mà đối với Đảng ủy ban cũng như là đối với bà con nhân dân.
Thì cũng mong muốn và đặt vấn đề là làm sao giải quyết cái vấn đề này càng nhanh càng tốt.